Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa mật phục phát hiện vụ vận chuyển động vật hoang dã qua biên giới, thu giữ một thuyền máy cùng 94 cá thể kỳ đà và động vật họ rùa.
Khi đang tổ chức tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện trên bờ sông Hậu tại khu vực xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang có ba đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng lợi dụng đêm tối lẩn trốn, để lại một thuyền máy cùng 52 con kỳ đà, 42 cá thể động vật họ rùa, tổng trọng lượng gần 335 kg.
Tổ công tác đã đưa phương tiện và tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.